Hiện nay, số trẻ em mắc covid mười chín đang có xu hướng gia tăng, đa số trẻ không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Tuy nhiên, việc chăm sóc trẻ tại nhà cũng khiến không ít bố mẹ cảm thấy lo lắng.
Và dưới đây là những lưu ý của bác sĩ Nguyễn Thanh Sang sẽ giúp cha mẹ bình tĩnh cùng trẻ nhanh chóng vượt qua dịch bệnh.
Theo bác sĩ, chủng Omicron đang lưu hành cộng đồng song song chủng Delta nên ai nhiễm rồi hoàn toàn có thể tái nhiễm Delta hoặc nhiễm Omicron.
Theo các chuyên gia, thì biến chủng Omicron lây lan nhanh nhưng triệu chứng nhẹ nên cần giữ bình tĩnh khi dương tính và xử trí đúng cách thì lướt qua bệnh nhẹ nhàng.
Các bậc cha mẹ khi chăm sóc F tại nhà cần lưu ý những điều sau đây.
Không nên lạm dụng test, chỉ nên test khi bắt đầu sốt và lần hai là 5 đến 7 ngày kể từ ngày bắt đầu sốt.
Nhiều người test mỗi ngày trong khi giá không thể rẻ.
Rồi chữ thuốc, chữ thức ăn, trong bối cảnh mọi hàng hóa không thiếu thốn thì việc này không cần thiết.
Nếu dương tính mà không có triệu chứng thì không cần dùng thuốc gì ngoài việc uống nhiều nước, nghỉ ngơi nhiều, vệ sinh cá nhân tốt, mở hết tất cả các cửa thông thoáng.
Thời gian trẻ ủ bệnh từ 2 đến 14 ngày, trung bình khoảng 4 đến 5 ngày.
Thời gian khởi phát thì tùy mức độ bệnh, nhẹ và trung bình thì sẽ hết sau 7 đến 10 ngày, còn nặng thì tùy mức độ tổn thương cơ quan.
Nếu trẻ dương tính mà có triệu chứng nhẹ, trung bình thì xử trí tại nhà như sau.
Sốt là một vấn đề thường gặp ở tất cả trẻ em.
Tuy nhiên, nhiều bố mẹ xử trí sai khiến bé không hạ sốt được mà lại mệt mỏi hơn.
Trong 3 đến 5 ngày đầu sau khi phát hiện dương tính, trẻ sẽ sốt cao liên tục, uống hạ sốt, giảm sốt rồi lại sốt.
Bố mẹ cần bình tĩnh để tiếp tục hỗ trợ cho con, không nên bối rối hay sốt ruột.
Khi cặp nhiệt độ ở nách là 38,5 độ C, nghĩa là con sốt, bố mẹ cần.
Cho trẻ uống paracetamol với khuyến cáo 10 mười năm mg trên kg, cách nhau mỗi 4 đến 6 giờ một lần.
Cho trẻ mặc thoáng mát.
Cho trẻ uống nhiều nước, có điện giải càng tốt.
Nếu trẻ còn bú mẹ thì tăng thêm các cữ bú.
Không lau mắt hay tắm lạnh cho trẻ, để trẻ nghỉ ngơi hoàn toàn.
Sai lầm đầu tiên của phụ huynh là cho con uống không đủ hoặc quá liều thuốc hạ sốt.
Nhiều trường hợp phụ huynh cho trẻ uống sai liều khuyến cáo với cân nặng của con do mượn đơn của phụ huynh khác.
Trong khi cân nặng của con mình khác với trẻ đó.
Sai lầm thứ hai là bố mẹ ủ con.
Khi con sốt, bên cạnh việc hạ sốt thì việc quan trọng không kém là giúp quá.
Trình thải nhiệt của bé được tối ưu, nên hãy mặc thoáng nhất có thể để con nhanh chóng hạ sốt.
Nhiều cha mẹ lo con bị lạnh nên lại ủ ấm khiến cho nhiệt độ cơ thể của trẻ tăng cao.
Nghẹt mũi, đây là triệu chứng không nguy hiểm nhưng lại gây ra cảm giác khó chịu.
Cha mẹ nên cho trẻ dùng nước muối sinh lý 0,9% NaCl về xịt cho con mỗi 2 đến 4 tiếng trên lần, không mua loại 3% hay 10%.
Khi bé sốt sẽ khiến cơ thể mất nước, mà mất nước thì đàm nhớt sẽ đặc lại.
Và bé sẽ nghẹt.
Mũi nặng hơn. Nên khi trẻ nào nghẹt mũi nghĩa là đang thiếu nước.
Do đó nên bổ sung nước, nước có điện giải càng tốt, qua đó sẽ làm loãng đờm nhớt và kết hợp thêm xịt mũi.
Với trẻ con, không khuyến cáo xông các loại lá vì nguy cơ bỏng do nước sôi.
Chỉ cần xịt nước muối sinh lý và vệ sinh mũi cho con là được.
Đau họng, khi trẻ đau họng nên cho trẻ dùng nước ấm.
Nước ấm không giúp chữa đau họng nhưng giúp cho con dễ chịu hơn.
Bên cạnh đó, trẻ lớn hơn biết xúc miệng thì bố mẹ nên cho trẻ xúc miệng nước muối ấm.
Khi nào trẻ đau họng quá thì có thể cho uống nước ấm mật ong gừng.
Tiêu chảy là một trong những triệu chứng thường gặp của trẻ em khi bị covid mười chín.
Cá biệt, có một số trường hợp trẻ tiêu chảy là do uống vitamin C quá nhiều.
Khi trẻ bị tiêu chảy, nếu chỉ là đi phân lỏng, không máu, không tanh, không xanh xấu.
Thì bình tĩnh cho con uống nhiều nước, tạm ngưng vitamin C, bổ sung kẽm.
Trẻ dưới 12 tháng.
Mg kẽm trên ngày.
Trẻ từ 12 tháng.
Mg kẽm trên ngày.
Nếu tiêu chảy nhiều khiến bé kiệt sức, đi cầu có máu, mùi tanh, xanh xấu.
Thì nên đưa trẻ đến cơ sở y tế để khám.
Các dấu hiệu trẻ bị mắc covid mười chín cần đến viện ngay.
Thứ nhất, thở nhanh và gắng sức.
Nếu có máy đo SPO2 thì nhỏ hơn 95% kèm thở mệt.
Thứ hai, lừ đừ, tiếp xúc chậm hoặc lơ mơ.
Thứ ba, than đau tức ngực, bé lớn.
Thứ tư, môi.
Móng tay tím tái.
Thứ năm, nôn ói liên tục, không ăn uống được gì.
Thứ sáu, hoặc bất cứ khi nào bố mẹ thấy không ổn thì có thể đưa con đến cơ sở y tế gần nhất.
Theo bác sĩ, cha mẹ cũng cần dự trữ một số loại thuốc sau đây.
Thuốc hạ sốt paracetamol loại viên 500 mg dành cho người lớn.
Và loại gói 80 mg hoặc 150 mg dành cho con nít.
Không nên tự ý hạ sốt bằng ibuprofen khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Nước muối sinh lý.
Một chai 0,5 lít để xúc họng và lọ xịt để xịt mũi con nít.
Mỗi người một chai xịt, không xịt chung.
Gói dung dịch điện giải Orezon.
Pha cho bé uống khi sốt và tiêu chảy.
Một trong những nguyên nhân khiến bé sốt cao, khó chịu, đàm mũi đặc, nghẹt mũi nặng, mệt mỏi nhiều.
Đó là bố mẹ không bù đủ nước cho con.
Tăng đề kháng.
Vitamin D3 thì 400 IU cho trẻ dưới 12 tháng.
Iu cho trẻ trên mười hai tháng.
Vitamin C thì trẻ em khoảng 50 75 mg trên ngày.
Người lớn 90 120 mg trên ngày.
Không nên mua các thuốc được quảng cáo là ngừa covid mười chín.
Nên dự trữ mật ong, gừng, sả và chanh.
Thời gian gần đây, nhiều bậc cha mẹ lo lắng về những di chứng hậu Covid-19 ở trẻ em.
Nhưng theo bác sĩ Trần Quốc Khánh, Bệnh viện Việt Đức thì không nên quá lo lắng về di chứng hậu COVID-19 ở trẻ em.
Vì tỷ lệ cực thấp và trẻ sẽ trở lại bình thường từ 3 đến 6 tháng không có dấu vết.
Gì. Điều quan trọng là giữ vững tâm lý, tinh thần lạc quan cho trẻ để tránh tổn thương về tâm lý sau này.
Trong buổi live stream ngày 24 tháng 2, bác sĩ Khánh đã chia sẻ một số vấn đề liên quan đến COVID-19 ở trẻ em.
Đang rất được các bậc cha mẹ quan tâm.
Đầu tiên là nhiều trẻ em có triệu chứng nhiễm covid mười 19, có cần test ngay không?
Nếu các cháu có triệu chứng, test được thì tốt.
Còn nếu chưa thể test thì vẫn cần chăm sóc và cách ly, xem như con là F vì đây là giai đoạn nhạy cảm.
Mẹ hoặc bố vẫn cần đeo khẩu trang để chăm sóc con.
Nếu cháu sốt, sụt xịt, tốt nhất là vẫn test bằng ngoài mũi hoặc nước bọt.
Thứ hai là hội chứng viêm đa hệ thống hậu COVID-19, MIS-C ở trẻ em, cha mẹ có cần lo lắng quá hay không?
Đây là một trong những vấn đề được các bậc phụ huynh quan tâm.
Tuy nhiên, bác sĩ Trần Quốc Khánh cho rằng điều này không đáng lo vì những lý do dưới đây.
Theo các bác sĩ nhi khoa ở Mỹ báo cáo, tỷ lệ mắc MIS-C cực thấp, 3.000 trẻ mới có một trẻ.
Biểu hiện thường từ 4 đến 6 tuần sau khi đã khỏi covid mười chín.
Biểu hiện viêm đa hệ thống là viêm ở nhiều hệ thống, ví dụ ở da, nốt sần, xuất huyết, ngứa, đường tiêu hóa, nôn, tiêu chảy, tim mạch, viêm cơ tim.
Tuy nhiên, trong các tổn thương đó thì tổn thương ở tim được ghi nhận nhiều.
Trẻ sẽ trở lại bình thường từ 3 đến 6 tháng và không có dấu vết gì hết.
Khả năng tự chữa lành của trẻ cao, do đó sẽ không có quá nhiều nguy hiểm.
Vì vậy, cha mẹ không nên quá lo lắng.
Bên cạnh những di chứng hậu COVID-19 phổ biến hiện nay, bác sĩ Khánh nhấn mạnh có một vấn đề cha mẹ đặc biệt cần chú ý, đó là hội chứng tự kỷ ám thị.
Theo bác sĩ Khánh, vấn đề này đến từ thói quen lo lắng sợ hãi của cha mẹ, cho rằng những biểu hiện sau khi đã khỏi bệnh do di chứng để lại.
Việc này khiến đứa trẻ bị ám thị và ảnh hưởng đến sức khỏe nói chung, thậm chí là tương lai sau này.
Để tránh tình trạng này, các gia đình nên hạn chế nói với con những điều tiêu cực.
Mọi người nên giữ tinh thần thoải mái, lạc quan và bình tĩnh.
Về vấn đề tâm lý luôn được đặt lên hàng đầu và quyết định chất lượng điều trị cũng như cuộc sống về sau của chúng ta.
Đồng thời, tất cả mọi người cũng cần đề cao cảnh giác, giữ vững tinh thần để bảo vệ sức khỏe của mình và người thân một cách tốt nhất.